Bà con mang lễ đến dâng tại đình thị nhằm tưởng nhớ công ơn phụ quốc tướng quân Bùi Quận Công.
Tên thật là Bùi Nghiêm Phổ, người đã có công thành lập và duy trì chợ Chúc Sơn.
Tương truyền rằng chợ Trúc ra đời cách đây hàng trăm năm và vẫn họp vào các ngày 3, 5, 8 và 10.
Trong đó, ngày mùng 5 và mùng 10 là phiên chính. Mùa nào thức ấy với nhiều chủng loại hàng hóa đông vui tấp nập.
Ngôi đình được xây dựa lưng vào chợ và gắn bó.
Như một thành phần máu thịt với chợ.
Đã thành thông lệ, cứ 5 năm làng Chúc Sơn lại tổ chức lễ hội hai lần.
Lễ hội diễn ra từ ngày 11 đến ngày 13 tháng Giêng âm lịch.
Với sự tham gia của năm xóm ở cả đình Nội, đình Xá và đình Thị.
Thể hiện đạo lý và truyền thống uống nước nhớ nguồn cao đẹp của dân tộc.
Ngoài ra, lễ hội còn có ý nghĩa cầu cho mưa thuận, gió hòa, mùa màng tốt tươi.
Nhà nhà ấm no hạnh phúc.
Đây là một lễ hội văn hóa có ý nghĩa lớn.
Được tổ chức long trọng với phần lễ rất trang nghiêm và phần hội thật tưng bừng.
Lễ hội có sự tham gia đông đảo của người dân trong làng và du khách thập phương.
Thể hiện tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái, đồng sức đồng lòng của bà con nhân dân.
Để tổ chức thành công lễ hội trong 3 ngày.
Mỗi gia đình, mỗi ngõ xóm phải chuẩn bị mọi việc từ 6 tháng trước.
Các gia đình dòng họ đều phải chuẩn bị lễ cúng tại gia đình và nhà thờ họ.
Trước khi tổ chức hội làng, tạo không khí vui tươi, phấn chấn lan tỏa đến từng gia đình, ngõ xóm.
Trước khi mà ra lễ đình.
Thì bao giờ tức là trước hết là phải.
Lễ tổ tiên ở gia đình.
Bởi vì theo quan niệm của Việt Nam.
Thì bố mẹ chính là vị Phật sống ở nhà.
Và sau đó thì đến lễ tổ tiên ở dòng họ.
Sau khi lễ tổ tiên ở dòng họ.
Thì mới ra đình để lễ thành hoàng đình.
Và trên cơ sở mà lễ một cách có gốc, có nguồn như thế.
Thì mới mong cầu được gặp được nhiều cái may mắn mà giời đất phù hộ cho.
Làng để chiêm bái các vị thượng đẳng đại vương và cũng lễ thành hoàng làng để cầu phúc thái dân an, cầu được mưa thuận gió hòa, cầu được nhân.

để cho toàn thể nhân dân
cầu các vị thành hoàng làng
Hay chủ tế, dù thiếu niên hay bô lão, đều phải qua vòng tuyển lựa nghiêm ngặt theo lệ làng. Đây là việc tỏ lòng tôn kính.